Ổn định đời sống sản xuất. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức cập nhật về số ca mắc mới tối nay ngày 5 tháng 4.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 5 tháng 4 năm 2021.
Tình hình dịch bệnh COVID-19, về thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 4 đến 16 h ngày 5 tháng 4.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 54.995 ca nhiễm mới.
Trong đó không ca nhập cảnh, 54.995 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 6.280 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Có 38.040 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 5.199, Nghệ An 2.925, Phú Thọ 2.827, Bắc Giang 2.357, Yên Bái.
Hai hai trăm tám mươi, Hà Giang 2 hai mươi bốn, Bắc Cạn 1 990, Quảng Ninh 1 972, Đắk Lắc 1 901, Vĩnh Phúc 1 824, Lào Cai 1 766, Quảng Ngãi 1 504.
Hưng Yên 1.398, Tuyên Quang 1.249, Hải Dương 1.248, Cao Bằng 1.233, Thành phố Hồ Chí Minh 1.158, Thái Bình 1.152, Quảng Bình 1.113, Thái Nguyên 963, Tây Ninh 9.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
393, Bà Rịa Vũng Tàu 347, Hải Phòng 332, Thanh Hóa 322, Thừa Thiên Huế 317, Trà Vinh 280, Khánh Hòa 273, Quảng Nam 269, Bình Thuận 232, Bến Tre 145, An Giang 94, Bạc Liêu 94, Đồng Tháp 77, Long An 70, Kon Tum 51, Kiên Giang 44, Cần Thơ 43, Đồng Nai 38, Ninh Thuận 17, Hậu Giang 13.
Tiền Giang 10.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 2.024, Hà Nội giảm 669, Bắc Giang giảm 2.
Các địa phương ghi nhận ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hà Giang tăng 1.238, Bắc Cạn tăng 962, Quảng Ngãi tăng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 65.600 ca trên ngày.
Về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.
922 040 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 100.350 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9.914.031 ca.
Trong đó có 8.144.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 507 310, Thành phố Hồ Chí Minh 598 098, Nghệ An 405 832, Bình Dương 379 578, Hải Dương ba trăm bốn.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 303 455 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 8 147 290 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 2.055 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.481 ca, thở oxy dòng cao HFNC 265 ca.
Ca, thở máy không xâm lấn 51 ca, thở máy xâm lấn 260 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 4 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 5 tháng 4.
Ghi nhận 39 ca tử vong.
Đắk Lắc 5, Bến Tre 4, Lạng Sơn 4 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 3, Gia Lai 3, Nghệ An 3, Bình Thuận 2, Phú Thọ 2, Quảng Nam 2, Thái Nguyên 2, Bình Dương 1, Đồng Tháp 1, Hà Nội 1, Hà Tĩnh 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Quảng Ninh 1, Sóc Trăng 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 38 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.681 ca, chiếm tỷ lệ 0,4%.
So với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết.
Để hoàn thành việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quý 2 năm 2021.
Cụ thể, sau khi Bộ Y tế trình, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 14 về việc mua vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế đã đề xuất, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã thẩm định.
Và trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 170 ngày 8 tháng 2.
Về việc áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt.
Theo quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu đối với gói thầu mua vaccine.
Phòng covid mười chín của Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Sau đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có ý kiến.
Tại nhiều văn bản để chỉ đạo, đôn đốc Bộ Y tế thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết.
Theo quy định để có vaccine nhanh nhất có thể.
Trên cơ sở đó, hoàn thành việc tiêm cho trẻ trong quý 2 để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè.
Vào cuối quý 3 năm 2022, trẻ em đến trường vào năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Hiện nay các địa phương đang giả soát, chuẩn bị nhân lực vật tư, sẵn sàng cho công tác tiêm chủng.
Được bảo đảm an toàn, hiệu quả nhất.
Được biết hiện còn khoảng trên 10 triệu trẻ em độ tuổi từ 5 đến 12 tuổi chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước đó, trả lời báo chí tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, đơn vị này đã làm việc với Đại sứ quán Úc.
và Tổng Giám đốc vaccine Pfizer tại Việt Nam về việc nhập vaccine tiêm cho trẻ em.
Cả hai đơn vị này đều thống nhất phương án đưa vaccine về Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Nhanh nhất để triển khai tiêm cho trẻ em.
Ông Tuyên cho biết hiện nay chúng ta mới cấp phép hai loại vaccine tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Theo ông Tuyên, việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi chắc chắn có những khó khăn.
Vì vậy, ông Tuyên mong muốn có được sự đồng tình để phụ huynh đưa trẻ em đi tiêm với tỷ lệ cao nhất.
Hiện việc tiêm chủng cho trẻ độ tuổi từ 5 đến 12.
Đang được Bộ Y tế nhanh chóng tiến hành.
Nếu bao phủ được nhóm đối tượng này thì chúng ta thực sự có miễn dịch cộng đồng.
Để trở lại cuộc sống bình thường mới và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Đặc biệt khi nhóm độ tuổi này đang sắp trở lại trường học.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch khẩn về việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, thành phố sẽ hoàn thành kế hoạch tiêm này trước tháng 9 năm 2021.
Dự kiến gần 900.000 trẻ.
Trên địa bàn sẽ được tiêm phòng, trong đó có hơn 885.000 trẻ đi học.
Hơn 12.000 trẻ đang nuôi dưỡng ở cơ sở bảo trợ xã hội và trẻ chưa được đi học.
Trẻ đi học sẽ được tiêm tại trường học hoặc tại điểm tiêm được cơ sở giáo dục.
Y tế địa phương phối hợp quy định, đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch.
Trẻ không đi học sẽ được tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn.
Do Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện quy định.
Trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện sẽ được tổ chức tiêm ngay tại bệnh.
Kể cả trẻ có địa chỉ cư trú tại tỉnh thành khác.
Ubnd tp yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo giả soát, lập danh sách.
và nhập liệu đầy đủ danh sách trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi đang đi học trên địa bàn.
Trước khi tổ chức tiêm lên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Các quận huyện giả soát, lập danh sách nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi không đi học.
Trẻ đang được nuôi dưỡng tại các cơ sở bảo trợ xã hội thuộc ngành quản lý.
Nhập liệu danh sách lên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID mười chín.
Ngoài ra, Ubnd tp hcm cũng đề nghị các địa phương phối hợp với ngành y tế.
Sẵn sàng các phương án xử trí cấp cứu khi có sự cố bất lợi sau tiêm.
Các điểm tiêm thực hiện giám sát sự cố bất lợi sau tiêm để chủ động phát hiện.
Và xử trí kịp thời, đặc biệt là tai biến nặng, theo dõi trẻ tại điểm tiêm chủng.
Ít nhất 30 phút sau tiêm và hướng dẫn phụ huynh, người giám hộ tiếp tục theo dõi 28 ngày.
Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu sau tiêm, cung cấp số điện thoại của trung tâm y tế.
Hoặc trạm y tế để phụ huynh, người giám hộ liên hệ khi cần.
Với mật độ dân số cao như thành phố Hồ Chí Minh, ngoài việc bao phủ vaccine cho người lớn.
Thì việc bao phủ vaccine cho trẻ em cũng vô cùng quan trọng.
Điều này sẽ giúp thành phố tiến gần hơn đến với việc quay trở lại cuộc sống bình thường.
Không có covid mười chín.
Tại cuộc họp trực tuyến về việc triển khai công.
Tác cho học sinh tiểu học lớp 6 thuộc 30 quận, huyện, thị xã trở lại trường học trực tiếp.
Diễn ra sáng nay ngày 5 tháng 4.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương thông tin rằng.
Thủ đô chuẩn bị cho trẻ mầm non đi học trở lại.
Theo đó, cùng với việc triển khai học trực tiếp với học sinh tiểu học lớp 6.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng đề nghị các phòng giáo dục đào tạo.
Quận huyện thị xã sẵn sàng tâm thế, tâm lý, nhân lực, nguồn lực.
Điều kiện cơ sở vật chất để khi có đủ điều kiện sẽ cho học sinh bậc mầm non đi học trực tiếp.
Liên quan đến vấn đề này, ông Phùng Ngọc Oanh, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Ba Vì cho rằng.
Trong khối mầm non thì trẻ 5 tuổi cần sớm được đến trường để đảm bảo những kỹ năng.
Hành trang cần thiết trước khi vào lớp 1.
Theo ông Oanh, nếu có thể nên cho trẻ 5 tuổi được đến trường học trực tiếp.
Sau đợt nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Về trình tự tổ chức cho trẻ mầm non đi học, ông Trần Thế Cương cho hay.
Sau khi học sinh khối tiểu học lớp 6 đi học thông suốt.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ lấy ý kiến cha mẹ học sinh bậc mầm non.
Để đảm bảo đồng thuận, nhất trí về chủ trương.
Đồng thời đề nghị hệ thống mầm non quận huyện thị xã sẵn sàng kích hoạt điều kiện.
Quy trình để chuẩn bị cho trẻ mầm non đi học trở lại trong thời gian tới.
Trước đó, ngày 4 tháng 4, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã thông báo kế hoạch cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 của các quận nội thành đi học trực tiếp trở lại từ ngày 6 tháng 4.
Tuy nhiên, theo thông báo mới nhất của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Trẻ mầm non vẫn tiếp tục nghỉ học ở nhà.
Nhiều phụ huynh bày tỏ lo lắng trẻ mầm non có thể chịu những tổn thương.
Nếu nghỉ học ở nhà quá lâu, chưa kể một số gia đình phụ huynh cũng bị động.
Thậm chí vất vả với việc phân công người trông con nhỏ khi chưa đến trường.
Một số phụ huynh cho rằng khi đã cho học sinh tiểu học trở lại trường.
Thì lãnh đạo thành phố Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng nên xem xét mở rộng việc này cho trẻ mầm non.
Chị Huyền Linh, một phụ huynh có hai con học tiểu học và mầm non ở quận Hoàng Mai đề xuất.
Nên cho trẻ mầm non sớm đi học trở lại thay vì nhiều gia đình phải gửi trẻ ở các lớp trông coi chui.
Với trẻ mầm non, tôi nghĩ nên cho đến trường, bởi các con đi học chui còn khổ hơn, khổ trẻ, khổ cả gia đình.
Trẻ mầm non, mẫu giáo thực ra là đối tượng thiệt thòi nhất so với các cấp học khác.
Vì các anh chị ngừng tới trường nhưng vẫn được học.
Ít ra vẫn được tương tác, được trò chuyện với cô, với bạn qua trực tuyến.
Còn trẻ tuổi mầm non, mẫu giáo ít được làm một số hoạt động theo hướng dẫn của clip và bố mẹ, có bé không làm.
Con tôi ban đầu còn có chút hứng thú, nhưng sau chán dần và giờ không chịu xem mấy clip.
Rồi thực hiện theo để mẹ quay video hoạt động.
Giờ đây, việc được tương tác, chơi với bạn có lẽ là điều mà con thích hơn tất cả mọi thứ.
Chưa kể chính các giáo viên mầm non ở nhiều cơ sở cũng đã kiệt quệ vì không đến trường thời gian dài.
Với tình hình dịch cơ bản được kiểm soát như hiện tại.
Việc cho trẻ đi học theo cha mẹ giải quyết được nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó còn giúp trẻ sớm hòa nhập lại được với bạn bè thầy cô.
Sẽ giúp phát triển tốt hơn về cả thể chất và tinh thần.
Hôm qua ngày 4 tháng 4, lần đầu tiên Thượng Hải ghi nhận hơn 13.000 ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày.
Khi thành phố này phong tỏa 26 triệu dân và xét nghiệm trên diện rộng.
Tạp chí Bloomberg đưa tin trung tâm tài chính của Trung Quốc ghi nhận 13.354 ca nhiễm vào ngày 4 tháng 4.
Tăng cao so với 9.006 ca nhiễm của ngày trước đó.
Trong số này có 13.086 ca bệnh không có triệu chứng.
Thông báo của chính quyền địa phương cho biết hơn 12.600 ca nhiễm được phát hiện ở những người đang bị cách ly.
Trong khi số còn lại nằm ở các nhóm có nguy cơ cao.
Số ca nhiễm tăng vọt ở Thượng Hải đã nâng tổng số ca nhiễm mỗi ngày trên toàn quốc lên mức chưa từng thấy.
Kể từ khi COVID-19 bùng phát ở Vũ Hán vào đầu năm 2020.
Tình trạng này làm lu mờ triển vọng tăng trưởng của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Và có nguy cơ phá vỡ chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thượng Hải áp dụng lệnh phong tỏa hai giai đoạn từ ngày 28 tháng 3 khi giới chức trách nỗ lực ngăn chặn đợt bùng phát.
Biện pháp này dự kiến chấm dứt ngày 5 tháng 4, nhưng nay sẽ được kéo dài cho đến khi có thông báo mới.
Tối ngày 4 tháng 4 giờ địa phương, cơ quan chức năng thông báo thêm nhiều biện pháp giới hạn.
Sẽ được áp dụng cho mạng lưới giao thông trong thành phố từ ngày 5 tháng 4.
Cụ thể sẽ có thêm nhiều tuyến tàu điện ngầm bị tạm ngừng.
Hàng ngàn nhân viên y tế từ khắp Trung Quốc đã đến Thượng Hải để hỗ trợ xét nghiệm, theo Tân Hoa Xã.
Quân đội Giải phóng Nhân dân cũng huy động hơn 2.000 quân y để hỗ trợ nỗ lực kiểm soát dịch của Thượng Hải.
Tình hình dịch bệnh ngày càng tồi tệ ở Thượng Hải, nơi đặt trụ sở của rất nhiều công ty quốc tế.
Cũng đặt ra thách thức ngày càng lớn đối với chính sách không khoan nhượng trước COVID-19 của Chủ tịch Tập Cận Bình.
Bắc Kinh đã cử Phó Thủ tướng Tôn Xuân Lan đến Thượng Hải để giám sát nỗ lực kiểm soát dịch.
Bà Tôn yêu cầu các cơ quan chức năng địa phương dập dịch càng sớm càng tốt.
Cho thấy Trung Quốc vẫn đi theo lập trường cứng rắn, không COVID-19, bất chấp khủng hoảng leo thang.
Trung Quốc là nước cuối cùng trên thế giới không khoan nhượng với COVID-19.
Sau khi những nước từng theo đuổi việc loại bỏ COVID-19, ví dụ như Singapore, Úc và New Zealand.
Đã bắt đầu mở cửa trở lại một khi tỷ lệ tiêm chủng đạt mức rất cao.
Con số 13.000 ca nhiễm một ngày thực sự là cú sốc đối với y tế nước này.
Trong khi trước đó mỗi ngày Trung Quốc chỉ ghi nhận vài trăm ca F.
Việc chính quyền nước này điều động cả lính quân y và nhân viên y tế đến xét nghiệm diện rộng.
Đã cho thấy rõ COVID-19 ở Trung Quốc nguy hiểm và nghiêm trọng đến mức nào.
Cùng với việc tiêm vaccine ngừa COVID-19, áp dụng lệnh phong tỏa với Thượng Hải.
Mới đây, vì tình hình dịch tại Trung Quốc vẫn đang vô cùng phức tạp.
Vậy nên những người dân ở Bắc Kinh cũng hạn chế tảo mộ Tết Thanh Minh.
Liu Dafeng định lái xe đến Bảo Định, cách Bắc Kinh 150 km về phía tây nam, để tảo mộ ông nội.
Nhưng anh hủy kế hoạch vì đại dịch.
Sau khi nói chuyện điện thoại một tiếng với bố, tôi đành bỏ kế hoạch.
Liu Dafeng, 34 tuổi, kỹ sư máy tính ở Bắc Kinh nói.
Cả Bắc Kinh và Bảo Định, thành phố miền Bắc tỉnh Hà Bắc, đều không phải điểm nóng của đợt bùng phát lần này.
Tuy nhiên, chính quyền cả hai nơi đều khuyến cáo người dân tránh đi lại không cần thiết.
Và yêu cầu trình kết quả xét nghiệm âm tính mới được vào thành phố.
Tôi sẵn lòng làm các thủ tục này vì tảo mộ là truyền thống của gia đình.
Tôi đã đi tảo mộ ông năm ngoái và cả năm trước nữa, mọi chuyện đều ổn, Lưu nói.
Tuy nhiên bố anh, hiệu trưởng một trường học cho rằng năm nay bất ổn hơn.
Vì Bắc Kinh dự kiến thắt chặt kiểm soát trước thềm Đại hội Đảng Cộng sản vào mùa thu.
Cuối cùng, Ly quyết định nghe lời bố.
Ngày càng nhiều bạn bè tôi phải cách ly ở nhà sau quá trình truy vết tiếp xúc.
Nếu sơ sẩy tôi cũng có thể phải cách ly.
Tết Thanh Minh, dịp người dân đi tản mộ người thân.
Năm nay rơi vào ngày 5 tháng 4, chính phủ Trung Quốc từ 2007 coi Tết Thanh Minh là ngày lễ chính thức.
Và thường nối dịp này với cuối tuần để tạo thành chuỗi ngày nghỉ nhằm kích thích tiêu dùng.
Tuy nhiên, triển vọng kích thích tiêu dùng năm nay khá ảm đạm.
Từ tháng 3, hơn 100.000 người tại 31 tỉnh đã dương tính với nCoV.
Trong đợt bùng phát mới nhất vì biến chủng Omicron.
Chính quyền Thượng Hải tháng trước thông báo dừng mọi hoạt động tảo mộ tới sau Tết Thanh Minh.
Một nghĩa trang lớn ở ngoại ô Thượng Hải cung cấp dịch vụ tảo mộ thuê với giá 5,5 đô tới 157 đô.
Tùy lượng quà lễ và độ phức tạp của nghi lễ.
Các gia đình có thể xem tảo mộ qua livestream hoặc ảnh chụp.
Chuyển sang một vài thông tin về tình hình mưa lũ trái mùa ở miền Trung hiện nay.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân đang trong giai đoạn làm đồng.
Chùa Bông bị ngâm sâu trong nước từ 3 đến 4 ngày.
Thời gian vàng để cứu lúa chỉ còn khoảng hơn một ngày.
Trước tình thế cấp bách trên, các trạm bơm nước thủy lợi trên nhiều cánh đồng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những ngày qua đang hoạt động liên tục.
Vận hành hết công suất 24 trên 24 giờ để chạy nước rút khẩn trương.
Cứu lúa ở những diện tích có khả năng sống cao.
Trên cánh đồng rộng lớn hàng trăm hectare của Hợp tác xã Nông nghiệp Phú Thành.
Xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, những ngày này vang rền tiếng máy nổ suốt ngày đêm.
Của các trạm bơm nước đặt tại nhiều vị trí để khẩn trương tiêu úng cứu lúa.
Cánh đồng nơi đây từ chỗ trắng xóa một màu nay đã chút xuống dần.
Và cây lúa đã nhô lên được một phần khỏi mặt nước.
Năm nay đã bước qua tuổi ngoài 80.
Nhưng ông Nguyễn Cái, một thành viên của hợp tác xã cho biết.
Đây là lần đầu tiên ông chứng kiến đợt mưa lũ trái mùa gây ngập úng trên diện rộng.
Đứng cạnh trạm bơm nước của hợp tác xã, ông Nguyễn Cái không khỏi lo lắng.
Bởi dù bơm liên tục nhưng do lượng nước quá lớn nên việc tiêu úng diễn ra chậm.
Theo ông Cái, mặc dù biết khả năng diện tích cứu được rất thấp.
Nhưng bà con ở đây vẫn muốn còn nước còn tát.
Ông Nguyễn Cái buồn rầu chia sẻ, cây lúa đang ở giai đoạn làm đồng.
Mực nước phù hợp cho cây phát triển từ 5 đến 10 cm.
Hiện nay mực nước trong ruộng ở khu vực trũng đang cao ở mức 50 cm.
Nếu kéo dài thêm thời gian sẽ bị hư đồng.
Sau này cây lúa không có năng suất hoặc sẽ chết, nguy cơ mất vụ này là hiện hữu.
Hợp tác xã nông nghiệp Phú Thanh có diện tích sản xuất lúa trên 275 hectare.
Trong đợt cao điểm mưa lũ từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 4.
đã làm ngập 100% đối với diện tích 175 hectare.
Diện tích còn lại ngập khoảng 70%.
Theo ông Phan Thanh Đông.
Giám đốc Hợp tác xã Nông nghiệp Phú Thanh.
Hợp tác xã đã huy động bà con xã viên ra đắp lại vùng bờ.
Đê bao nhiều đoạn bị vỡ để tiến hành bơm tiêu.
Hiện hợp tác xã đang huy động 20 máy bơm dầu và 4 trạm bơm điện.
Để chạy liên tục ở những cánh đồng có chân ruộng cao, có khả năng cứu sống lúa.
Chi phí mỗi ngày cho tiêu úng khoảng 1,5 triệu đồng.
Nhưng hợp tác xã vẫn cố gắng nhằm vớt vát lại một phần diện tích lúa cho xã viên.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước.
Một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi Thừa Thiên Huế.
Dương Đức Hoài Khánh cho biết.
Việc bơm nước tiêu úng trên địa bàn tỉnh hiện diễn ra rất khẩn trương.
Để tranh thủ lượng mưa giảm, mực nước triều cường đang xuống thấp.
Hiện đơn vị đang vận hành 11 trạm bơm nước công suất lớn.
Còn 17 trạm bơm nước chưa hoạt động được do vỡ đê bao nội đồng.
Đang phải tiến hành hàn khẩu lại.
Công ty cũng huy động nhân viên vận hành các công trình thủy lợi thường xuyên.
Theo dõi lịch chiều, mực nước trên sông, đầm phá để đóng mở các cửa cống trên đê ven phá.
Đập Cửa Lác, Thảo Long, Cống Quang để kịp thời tiêu úng.
Đợt mưa lũ đầu tháng 4 năm 2022 gây thiệt hại cho tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 1.013 tỷ đồng.
Trong đó riêng lĩnh vực nông nghiệp hơn 935 tỷ đồng.
Thừa Thiên Huế đang dự thảo đề nghị Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành trung ương quan tâm hỗ trợ tỉnh 1.500 tấn giống lúa ngắn ngày.
Tấn hạt giống rau và 5 tấn giống ngô, 2 tấn gạo và kinh phí tiêu úng khoảng 7 tỷ đồng.
Hỗ trợ 100 tỷ đồng để tu bổ, sửa chữa các công trình dân sinh, thủy lợi, đê điều phục vụ sản xuất.
Trước những thiệt hại của nhân dân do thiên tai bất thường xảy ra vừa qua.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên đã sử dụng kinh phí từ quỹ cứu trợ.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho các gia đình bị thiệt hại nặng, giúp người dân sớm ổn định đời sống sản xuất.
Trước mắt gia đình có người chết và mất tích được hỗ trợ 6 triệu đồng một người.
Có người bị thương nặng được nhận 3 triệu đồng một người.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lên phương án hỗ trợ 30 triệu đồng một nhà.
Cho gia đình có nhà bị sập hoàn toàn và 15 triệu đồng nếu có nhà bị hư hỏng nặng từ 50% trở lên.
Ngư dân có tàu thuyền bị hư hỏng hoàn toàn được hỗ trợ 15 triệu đồng một trường hợp.
Các trường hợp còn lại được xem xét hỗ trợ theo mức độ hư hỏng thiệt hại.
Ông Hồ Hồng Nam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên cho biết.
Sự hỗ trợ trên góp phần tạo động lực để nhân dân khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Và sớm ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Các địa phương cần khẩn trương hướng dẫn người dân thực hiện những thủ tục cần thiết.
Đảm bảo đúng và đủ đối tượng nhận hỗ trợ theo quy định.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên cũng kêu gọi và mong muốn nhận được thêm các nguồn lực khác.
Từ các cơ quan đơn vị doanh nghiệp, nhà hảo tâm để giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn.
Các giải pháp lâu dài giúp nhân dân ổn định cuộc sống và tái sản xuất cũng được thực hiện.
Theo ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên.
Ubnd tỉnh sẽ làm việc với phía các ngân hàng để có nguồn vốn giúp người dân phục hồi.
Và phát triển sinh kế sau những thiệt hại trên.
Đa số các hộ nuôi trồng thủy sản đều có vay vốn nên cũng cần xem xét các quy định của nhà nước.
Để thực hiện việc khoanh nợ, giãn nợ.
Về lâu dài, vùng nuôi thủy sản của Phú Yên phải được tính toán lại cho phù hợp để đảm bảo an toàn.
Và có khả năng chống chịu với những diễn biến thất thường của thiên tai.
Mưa lớn kèm gió giật mạnh trong 2 ngày 30 và ngày 1 tháng 3 ở tỉnh Phú Yên đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Đã có một người tử vong và một người mất tích do bị lốc.
Cuốn tại khu vực nuôi trồng thủy sản xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Có 14 gia đình có nhà bị sập đổ, tốc mái.
Trên 117 tàu thuyền đánh cá công suất nhỏ, chiều dài dưới 15 mét của ngư dân bốn địa phương ven biển bị gió lốc, sóng biển đánh chìm.
Vùng nuôi tôm hùm giống ở xã An Hòa Hải, huyện Tuy An có 2.450 lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt.
Thưa quý vị và các bạn, miền Trung mới chỉ cải thiện được khó khăn do dịch một thời gian ngắn.
Thì mưa lũ trái mùa lại đang gây thiệt hại một phần không nhỏ đến vùng này.
Hoa màu, nhà cửa đều chìm ngập trong biển nước.
Bên cạnh đó có cả thiệt hại về người vô cùng nghiêm trọng.
Dự báo những ngày tới, tình hình thời tiết tại miền Trung sẽ ra sao và những cập nhật mới nhất về bão lũ nơi đây sẽ như thế nào?
Mời quý vị hãy đăng ký kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để thường xuyên theo dõi những video mới nhất.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại